Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự.
Võ Thanh Kiệt về hành vi giết người và Lưu Nhật Huy về hành vi che giấu tội phạm.
Cả hai đối tượng cùng trú tại xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc điều khiển xe tham gia giao thông giữa Kiệt và Phạm Hoàng Kiên.
chú huyện Trợ Mới xảy ra mâu thuẫn.
Chiều ngày 13 tháng 5, Kiệt rủ và chở Huy đến chặn đầu xe của Kiên.
Hai người tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Kiệt dùng dao tự chế chém nhiều nhát khiến Kiên tử vong.
Sau khi gây án, Kiệt bảo Huy chở Kiệt trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 2 giờ sáng ngày 14 tháng 5.
Huy vừa trở về nhà thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn Kiệt cũng bị bắt giữ ngay sau đó khi đang lẩn trốn tại xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới.
Đồng thời, lực lượng công an cũng thu hồi con dao gây án.